Phát huy phẩm chất bộ đội Cụ Hồ, không ngại gian khó, từ hai bàn tay trắng cựu chiến binh Trần Đình.
Ở phường Tân Dân, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương đã từng bước biến ước mơ làm giàu trên mảnh đất quê hương thành sự thật.
Năm 2019, ông vinh dự là người duy nhất tại tỉnh Hải Dương nhận danh hiệu Nông dân Việt Nam xuất sắc nhất năm 2019.
Sau khi rời khỏi quân ngũ năm 1997, ông Trần Đình đã xin chuyển đổi 3,5 hectare khu đất bỏ hoang để nuôi trồng thủy sản.
Với số tiền vay mượn được, ông đã xây dựng 8 ao nuôi cá, nuôi các loại cá kinh tế cao như riêu hồng, cá quế, cá hô, chấm đen.
Sản lượng đạt từ 350 đến 400 tấn cá thương phẩm một năm để phục vụ thị trường các tỉnh miền Bắc.
Các sản phẩm của ông đều được cấp chứng nhận VietGAP truy xuất nguồn gốc.
Nghiên cứu, cứ tìm tòi, cứ học hỏi.
Thế là không nghĩ là mình lại có duyên cái nghề này, thành ra bây giờ phát triển.
Tôi làm rất là thành công, năm nào cũng có một cái thu nhập cho gia đình rất ổn định.
Mà công ăn việc làm là rất tốt.
Đối với địa phương để khuyến khích cho các hộ mà có điều kiện để đầu tư chăn nuôi cá lồng.
Thì chúng tôi cũng đã bàn trong Đảng ủy, ủy ban là có những cái hỗ trợ về cơ chế chính sách.
Bằng cách là tạo điều kiện cho nhân dân vay vốn để đầu tư chăn nuôi về cá lồng trên địa bàn.
Không chỉ làm giàu cho gia đình, bản thân, ông Đình cũng giúp đỡ, tư vấn những người dân trong và ngoài địa phương.
Về con giống và kỹ thuật nuôi trồng thủy sản, cũng như làm nhiều hoạt động an sinh xã hội.
Năm 2019, với những thành quả đạt được, ông Đình đã được vinh danh là một trong 63 gương mặt tiêu biểu trên cả nước.
nhận danh hiệu nông dân việt nam xuất sắc nhất năm hai nghìn mười